Nam Bộ, tại đây vẫn chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam nên về chiều tối có mưa dông rải rác, cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá. Trong mưa dông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh. Nền nhiệt tại Tây Nguyên vẫn dao động từ 20 đến 30 độ, khu vực Nam Bộ từ 24 đến 33 độ. Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 33 độ. Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, riêng phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 26 đến 35 độ.